Nguyễn Quốc Khánh tạm trú tại quận Hải Châu, đối tượng chuyên tham gia vào các vụ hỗn chiến trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian qua và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Cụ thể, Nguyễn Quốc Khánh bị công an quận Liên Triểu truy nã về việc có tham gia vào một vụ án cố ý gây thương tích.
Trong quá trình điều tra thì bỏ trốn.
Sau đó Khánh tiếp tục giao du với nhiều nhóm thanh thiếu niên tham gia nhiều vụ đánh nhau khác trên địa bàn toàn thành phố.
Và được cơ quan công an các nơi truy tìm để làm việc.